Để giảm ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố dự kiến đề xuất thu phí ô tô vào nội đô năm 2000.
Hiện đề xuất này đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều trong dư luận.
Trên thực tế, đề án thu phí ô tô vào trung tâm đã được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận từ năm 2000.
Song vì nhiều lý do chưa thể triển khai được.
Trước tình hình ùn tắc giao thông ngày càng diễn biến phức tạp như hiện nay.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp hcm, dự án này cần triển khai trong năm 2017 để giải quyết vấn nạn ùn tắc.
Tuy nhiên, đề xuất này vẫn chưa nhận được sự đồng tình từ nhiều người dân sử dụng ô tô để đi lại. Xe giờ nó đủ thứ phí hết trơn, đủ thứ thuế hết trơn á, nếu mà thu thêm cái phí đó nữa thì nó không có hợp lệ với xe. Lúc nào trong thành phố cũng ùn tắc hết, giờ có thu phí đó cũng vậy à, nó cũng kẹt là kẹt. Tất cả các xe hơi thành phố này mình đã đóng phí quá nhiều rồi, như đủ loại phí hết, như ví dụ như phí bảo trì đường bộ chẳng hạn, rồi xăng bình ổn xăng chẳng hạn, rồi nói chung là nhiều loại phí lắm. Theo ý tôi là nếu mà thu phí bảo trì, thu phí.
Tuy nhiên, đề xuất cũng nhận được không ít ý kiến ủng hộ.
Bởi người dân đều mong muốn có giải pháp kéo giảm nạn ùn tắc giao thông đang ngày càng diễn biến trầm trọng hơn tại thành phố.
Nhiều tài xế cho rằng bên cạnh việc thu phí, thành phố cần bố trí bãi đậu xe thông thoáng, hợp lý.
Để người điều khiển ô tô không phải vất vả khi đi vào nội đô.
Thu phí trong thành phố thì cũng được chứ không phải là không được.
Nhưng mà phải bố trí cái chỗ đậu, thí dụ như thu phí vào thành phố là một lần.
Nhưng mà bố trí cái chỗ đậu trong thành phố này thì nó sẽ bớt kẹt xe đi.
Chứ còn nếu mà thu phí mà không bố trí chỗ đậu, bây giờ thành phố không có chỗ đậu, chỉ có chỗ dừng thôi.
Để mà triển khai cái dự án này thì đòi hỏi thì cũng sẽ tốn một thời gian.
Cụ thể chúng tôi cũng phải hoàn chỉnh lại, cập nhật lại tình hình giao thông hiện nay.
Cái mô hình mô phỏng cái việc mà hạn chế đối là cái phương tiện như vậy.
Đánh giá trước và sau khi thực hiện như thế nào, tình hình giao thông cải thiện hay không.
Cái nữa là cũng phải hoàn chỉnh lại cái pháp lý.
Pháp lý đối với cái dự án này.
Sau đó thì cũng sẽ lấy ý kiến của các nhà khoa học, các nhà chuyên môn và các tổ chức.
Có liên quan và kể cả cái người dân cái phạm vi bị ảnh hưởng nữa.
Với tổng mức đầu tư dự kiến là 1.200 tỷ đồng, dự án dự kiến hoàn chỉnh và đi vào hoạt động trong quý 3 năm 2017.
Sở Giao thông Vận tải hiện đã chuẩn bị 35 cổng thu phí được bố trí trên các tuyến đường như Võ Văn Kiệt, Nguyễn Văn Trỗi.
Tuyến đường Hoàng Sa dọc kênh Nhiêu Lộc, Thị Nghè.
Trung tâm điều hành quản lý hệ thống thu phí cũng sẽ được thành lập ngay sau khi có quyết định chính thức của Ủy ban Nhân dân thành phố.